Để sẵn sàng cung ứng điện cho mùa nắng nóng năm nay, các đơn vị ngành điện đã tích cực chuẩn bị các phương án ứng trực, trang thiết bị, vật tư.
Trong đó đặc biệt là các hệ thống truyền tải điện từ các nhà máy thủy điện, nhiệt điện đến các vùng.
Đường dây 220 kV Nho Quan Thanh Hóa có chiều dài 62,7 km, được xây dựng từ năm 1985 và đưa vào vận hành năm 1989.
Là đường dây huyết mạch có vai trò quan trọng truyền tải công suất từ Thủy điện Hòa Bình cho các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đến nay, sau 30 năm vận hành, đường dây không còn đáp ứng được 100% nhu cầu truyền tải.
Đối với những cái đường dây mà đã quá lâu về cái thời gian vận hành thì các thiết bị đều có cái khả năng xuống cấp.
Đặc biệt là dây dẫn thì đã quá lâu rồi nên là cái độ rão rồi là cái khả năng tải của nó cũng đã bị giảm sút.
Trong những năm gần đây, đường dây Nho Quan Thanh Hóa đó là một đường dây thường xuyên mang đầy tải.
Chính vì vậy nên là để nâng cao cái độ tin cậy của thiết bị thì công ty có cái chủ trương sửa chữa thay thế để nâng cao khả năng tải của đường dây.
Thay cái dây dẫn bằng cái dây siêu nhiệt có cái khả năng tải tốt hơn.
Với việc thay dây dẫn hiện có bằng dây siêu nhiệt ACCC 367, thay dây chống sét hiện có bằng dây chống sét kết hợp cáp quang.
Thay thế cách điện hiện có bằng cách điện thủy tinh đã giúp cho công suất truyền tải của đường dây Nho Quan Thanh Hóa tăng từ 900 lên 1.390 ampe.
Với việc ứng dụng công nghệ mới, việc quản lý đường dây cũng như tổn thất điện năng sẽ giảm trong thời gian tới.
Nhà thầu đã huy động toàn bộ cái phần nhân lực, máy móc, dụng cụ thi công để đảm bảo tiến độ dự án.
Với các đường dây dao chéo thì nhà thầu sử dụng cái công nghệ bọc hotline.
Để không phải cắt điện thi công trong quá trình mình thi công, tức là vẫn đảm bảo cung cấp điện cho các cái phụ tải địa phương.
Còn đối với các đường dây giao chéo 110 thì nhà thầu tập trung toàn bộ phần nhân lực để đấy để giảm thiểu cái thời gian cắt điện 110.
Về cái phần thi công kéo dây thì nhà thầu sử dụng cái hệ thống kéo hãm đồng bộ để giảm thiểu cái phần đền bù thi công và cái thi công nó hiệu quả hơn.
Với tổng vốn đầu tư gần 190 tỷ đồng, dự án thay dây dẫn Nho Quan Thanh Hóa sẽ hoàn.
Thành trong tháng 3 này. Bên cạnh đó, để bảo đảm cung ứng điện cho mùa nắng nóng năm nay.
Một số dự án như công trình thay thế các thiết bị nhất thứ tại trạm biến áp 500 kV Hòa Bình.
Thay dây nâng khả năng tải cho đường dây 220 kV Hà Đông Phủ Lý cũng đang được các đơn vị triển khai.